Liên quan vụ 4 người của một gia đình thương vong ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, công an xác định người chồng gây ra án mạng cho vợ và con rồi tự tử.
Vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ có liên quan, công an thành phố Hồ Chí Minh phong tỏa khám nghiệm hiện trường. Theo điều tra ban đầu, công an.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm
Vong. Do vợ và bé trai bị thương. Sau đó người đàn ông này chạy ra ban công nhảy lầu tự tử rơi xuống đất tử vong. Người dân nghe tiếng động lớn chạy đến kiểm tra và trình báo công an. Công an kiểm tra căn hộ liền đưa người vợ và đứa con trai đi bệnh viện cấp cứu.
Riêng cháu gái 3 tuổi đã tử vong. Lực lượng chức năng sau đó phong tỏa, khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng, trích xuất camera để.